Nhằm tạo điều kiện cho học sinh là F1 đi học trở lại sau khi hoàn thành cách ly.
Ngày 2 tháng 3, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã có văn bản điều chỉnh một số nội dung.
Về hướng dẫn kiểm soát dịch COVID-19 tại các cơ sở giáo dục.
Đối với trường hợp F1 sau khi hoàn thành cách ly tại nhà.
Theo quy định mới thì phụ huynh sẽ tự xét nghiệm nhanh cho con.
Vào ngày thứ năm nếu đã tiêm đủ vaccine hoặc là ngày thứ bảy nếu chưa tiêm đủ vaccine.
Trường hợp phụ huynh không có điều kiện xét nghiệm nhanh cho học sinh tại nhà.
Thì có thể đưa học sinh đến trạm y tế để xét nghiệm.
Sau khi có kết quả thì thông báo cho giáo viên chủ nhiệm.
Bằng cách gửi hình ảnh kết quả qua nền tảng email, Zalo, Viber hay là các tin nhắn.
Kết quả âm tính thì học sinh được quay trở lại trường học.
Việc xét nghiệm này phải do nhân viên y tế thực hiện hoặc là người cách ly tự thực hiện.
Nhưng dưới sự giám sát của nhân viên y tế qua hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp.